Ngày 14 tháng 5, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm, làm việc tại xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Tổng Bí thư cùng đoàn công tác đã nghe Bí thư Đảng ủy xã Phong Phú.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng trong những năm qua.
Xã Phong Phú đã tập trung đẩy mạnh đầu tư phát triển ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi giúp cho xã luôn có sự tăng trưởng khá.
Hàng năm hầu hết các chỉ tiêu về kinh tế đều đạt và vượt, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 26,2 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 6,4.
8 trên 9 khu dân cư đạt danh hiệu làng văn hóa.
Xã Phong Phú đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2010.
Và đang tiếp tục nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới.
Sau khi nghe báo cáo của xã Phong Phú và huyện Tân Lạc về kết quả thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Phát triển kinh tế, an ninh quốc phòng, xây dựng nông thôn mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng rất vui mừng về những thành tựu mà xã và huyện đã đạt được.
Tổng Bí thư đánh giá cao việc triển khai các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương đến địa phương trong thời gian qua.
Đặc biệt là khối đại đoàn kết dân tộc rất tốt, từ đó dẫn đến không có đơn thư khiếu kiện để ổn định và phát triển kinh tế.
Đời sống bà con ngày càng được nâng lên, cơ sở hạ tầng giao thông thuận lợi.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, Hòa Bình nói chung, xã Phóng Phú, huyện Tân Lạc nói riêng.
Đang có nhiều mô hình làm ăn phát triển phù hợp với lợi thế của từng địa phương.
Nếu như huyện Cao Phong đang phát triển cây cam thì huyện Tân Lạc là cây bưởi và du lịch cộng đồng.
Để tiếp tục phát triển trong mọi lĩnh vực, Tổng Bí thư mong muốn Đảng bộ, các cấp chính quyền và người dân trong tỉnh.
Tiếp tục đổi mới cơ cấu cây trồng vật nuôi, vận dụng sáng tạo để tiếp tục phát triển hơn nữa trên các lĩnh vực.
Cùng với đó là công tác xây dựng Đảng phải trong sạch vững mạnh, hệ thống chính trị xuyên suốt.
Trước đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi thăm mô hình trồng cam của gia đình ông Nguyễn Đức Mạnh.
Tại thị trấn Cao Phong, huyện Cao Phong.
Gia đình ông Mạnh đang trồng 6 hectare cam, mỗi năm thu được 6 tỷ đồng.
Trong đó trừ chi phí còn lãi được 4 tỷ đồng một năm.